Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động mạnh. Nhiệt độ từ 24 đến 28 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, tập trung nhiều hơn về đêm và sáng, ngày có nắng gián đoạn, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.